thế còn riêng đối với công an thì thường xuyên là chúng tôi lắm cái diễn biến thời tiết
và chuẩn bị lực lượng tại chỗ phương tiện tại chỗ chỉ huy tại chỗ và hồng cái tại chỗ
đã có kế hoạch cụ thể phân công công an xã phường quy hoạch chính quyền

nếu mà bạn xả thì mình có thể thông báo cho dân dân để di tản nhân dân khỏi những cái vùng có nguy cơ cao
Về việc giải cứu các nạn nhân hiện nay. Đây là vấn đề mà chúng tôi cũng hết sức quan tâm. Trước tình hình đó thì Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại

về lơi tránh trú an toàn đưa người ở trên phương tiện thủy

Và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva đã trao đổi với đại diện Tổ chức Khí tượng Thế giới về việc này. Dưới sự đồng chủ trì và Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao. Thông tin mới nhất.

để chủ động là sơ tán tài sản giống như con người khi có cái dấu hiệu không an toàn không kỳ cơ

Đặc biệt là lực lượng công an của chúng ta thì đã có những cái phương án triển khai ứng phó như thế nào? Thì căn cứ vào cái thông tin dự báo thời tiết cũng như là cái chỉ đạo của tỉnh ủy, ban tỉnh, công an tỉnh và thành ủy ban thì các lực lượng ở thành phố Móng Cái cũng đã đều theo căn cứ cái chức năng nhiệm vụ của mình đều có cái kế hoạch phương án cụ thể với cái phương châm là 3 trước 4 tại chỗ. Thế còn riêng đối với công an thì thường xuyên là chúng tôi nắm cái diễn biến thời tiết và chuẩn bị lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ và hậu cần tại chỗ, đã có kế hoạch cụ thể phân công.
chuẩn bị các phương tiện cứu hộ cứu lạc các cái tình huống để xử lý của mỗi cấp ủy

Người dân để chủ động là sơ tán tài sản cũng như con người khi có cái dấu hiệu không an toàn, có nguy cơ, rồi kể cả vấn đề đê điều cũng vậy, để làm sao đảm bảo. Còn lực lượng thì sẵn sàng mọi phương tiện con người để xử lý các tình huống khi xảy ra để làm sao mà giảm thiểu tối đa nhất cái thiệt hại trên địa bàn, đặc biệt là các lực lượng cứu hộ cứu nạn, phòng cháy chữa cháy, chuẩn bị các phương tiện cứu hộ cứu nạn rồi các cái tình huống để xử lý cùng với cấp ủy, thường xuyên là trao đổi phối hợp rồi thì tham mưu cấp ủy chính quyền để có các cái biện pháp phòng ngừa. Vâng ạ, xin được cảm ơn đồng chí về những thông tin vừa rồi.
Và những thông tin mới nhất về diễn biến của bão Ma On.
Cũng như là thiệt hại mà bão gây ra ở nước ta.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.